Chiều ngày 16 tháng 4, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Cục đã yêu cầu Facebook chỉnh sửa lại bản đồ số và hiển thị tên hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Lên bản đồ của Việt Nam, đồng thời xóa bỏ ngay lập tức tên hai quần đảo này trên bản đồ của Trung Quốc.
Đại diện Facebook cũng đã gửi đi thông tin tới các cơ quan báo chí Việt Nam.
Thừa nhận đó là một lỗi kỹ thuật liên quan đến bản đồ được sử dụng trong công cụ chọn mục tiêu quảng cáo.
Vấn đề này hiện đã được khắc phục.
Trước đó, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã yêu cầu sửa lại bản đồ số của Facebook.
Khi nhập tên Trung Quốc vào đối tượng chạy quảng cáo, Facebook khoanh vùng và hiển thị vị trí lãnh thổ quốc gia này theo màu sắc.
Tuy nhiên, khi chọn vị trí hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
thì hiển thị trùng màu xanh cùng với các phần lãnh thổ còn lại của Trung Quốc.
Ngoài ra, nếu chọn Việt Nam ở mục đối tượng chạy quảng cáo thì hai phần quần đảo này lại không hiển thị.